Phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã khai mạc.
Trong phiên họp sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về dự án luật thủy lợi.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét, thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Như dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi, dự án luật du lịch sửa đổi.
Dự án luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Những dự án luật này sẽ được trình ra kỳ họp thứ hai, dự kiến khai mạc vào tháng 10 xem xét thảo luận.
Ngay sau đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật thủy lợi.
Đồng tình với việc chuyển đổi cơ chế từ thủy lợi phí sang giá dịch vụ thủy lợi.
Các đại biểu cho biết việc làm này phù hợp với xu hướng hiện tại.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng cần làm rõ những khó khăn khi thực hiện.
Cũng như ý kiến của người dân về việc chuyển đổi này.
Một số đại biểu khác băn khoăn về trách nhiệm của người cung cấp dịch vụ thủy lợi cho người dân.
Sẽ thế nào khi chuyển đổi, cần phải cam kết với người dân về việc cung cấp nước bất kể khi hạn hán hay úng lụt.
Các đại biểu cũng cho rằng trên thực tế, chi phí làm nông nghiệp cao hơn so với thu nhập của người dân.
Vì vậy, việc chuyển đổi này cần phải chuẩn bị chú đáo.
Bởi ngoài việc giúp cho quản lý nhà nước thì quan trọng hơn.
Nó phải làm lợi cho người dân, giúp đỡ người dân.